Bác sĩ, đột quỵ có thể dự đoán được trước hay không?
Và bác sĩ có thể chỉ rõ những dấu hiệu nào mà cảnh báo bệnh nhân bị đột quỵ?
Đột quỵ có thể dự đoán được hay không?
Thì câu trả lời là có thể dự đoán được.
Mà dự đoán bằng cách là gì?
Nếu mà chúng ta có nhiều yếu tố nguy cơ tim mạch.
Ví dụ như là chúng ta bị tăng huyết áp mà chúng ta không điều trị.
Điều trị thì có thể là chúng ta điều trị bằng thuốc.
Hoặc là những biện pháp điều trị không bằng thuốc.
Nhưng làm sao cho con số huyết áp phải bình ổn và an toàn.
Nếu mà chúng ta không điều trị, chúng ta không chú ý.
Thì chúng ta sẽ biết rằng là trong tương lai thì chúng ta có thể bị đột quỵ.
Chúng ta bị rối loạn lipid máu, mỡ máu tăng cao mà chúng ta không điều trị.
Thì chúng ta biết rằng trong tương lai chúng ta sẽ là ứng cử viên của đột quỵ.
Nói chung là tiểu đường cũng thế, chúng ta không kiểm soát tốt đường huyết.
Chúng ta cũng sẽ bị đột quỵ.
Đấy là những cái dự đoán xa.
Còn những cái dự đoán gần.
Là chúng ta đã có một số lần đột quỵ biểu hiện một cách rất là kín đáo.
Người ta gọi là đột quỵ thoáng qua.
Nhưng mà chúng ta không biết rằng đấy là chúng ta đã đột quỵ rồi.
Thì sẽ trong vòng 1-2 năm tới.
Hoặc không đến mức độ không kéo dài như thế.
Chúng ta sẽ bị đột quỵ một cách vĩnh viễn.
Bác sĩ vừa mới nói đến việc là đột quỵ thoáng qua mà chúng ta không nhận biết được.
Và dấu hiệu của cái việc đột quỵ thoáng qua đó là gì ạ?
Đột quỵ thoáng qua.
Người ta còn gọi là.
Cơn thiếu máu não thoáng qua.
Đời thoáng qua là như thế này.
Chúng ta có thể tự nhiên.
Chúng ta mất thị lực đột ngột.
Không nhìn thấy gì cả.
Nhiều người nói với chúng tôi rằng là.
Không hiểu làm sao là nhà tôi đang xem tivi.
Nhưng mà tự nhiên thấy mất điện đột ngột rất nhiều lần.
Ví dụ như vậy.
Nhưng mà nếu như mà thông tin đấy đến với người bác sĩ.
Thì người bác sĩ phải nghĩ rằng là.
Người ta bị mù đột ngột.
Ví dụ như vậy.
Nhưng mà sau đến một lúc.
Thì người ta lại.
Có thể người ta nhìn được bình thường.
Hoặc là người ta có thể bị liệt một cách thoáng qua.
Thoáng qua mà cái biểu hiện của nó rất là kín đáo.
Có thể chúng ta không nhận biết được.
Nhưng mà mô tả với người thầy thuốc.
Thì người thầy thuốc sẽ quy nó về thành một hội chứng, triệu chứng được.
Ví dụ như là.
Đang ăn cơm thì cầm đũa thì bị rơi. Rơi.
Không nhặt lên được.
Nhưng một lúc sau lại cầm lên được.
Ví dụ như vậy.
Hoặc là đang đi lại.
Thì thấy đột ngột là chân tay bị yếu.
Và không vận động được.
Ngồi xuống một lúc.
Thì có khi lại vận động được.
Hoặc là rõ ràng hơn là có những người.
Đúng như là các dấu hiệu đột quỵ.
Như chúng tôi vừa mô tả.
Méo miệng, yếu nửa chân tay.
Chân tay một bên.
Nhưng mà các triệu chứng ấy.
Có thể phục hồi trong vòng 24 giờ.
Thì người ta gọi là những đấy là những cơn thiếu máu não thoáng qua.
Một số lần bị như vậy.
Thì sẽ có những cái đột quỵ nó.
Nó gọi là vĩnh viễn.
Kiến thức này.
Hội nghị rất là bổ ích ạ.
Và quý vị khán giả.
Có thể là sau khi mà nghe được những kiến thức này.
Thì hãy để ý hơn đến sức khỏe của mình.
Nếu như mà thấy có những biểu hiện thoáng qua.
Thì cũng không nên chủ quan đúng không ạ?
Cần thiết là phải đến cơ sở y tế.
Để gặp thầy thuốc.
Và sẽ có được những cái tư vấn của bác sĩ.